Quý vị thân mến, thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ và chỉ thị số 17 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Người dân chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết. Tuy nhiên thì trên thực tế vẫn có những trường hợp ra đường mà không có lý do chính đáng.
Và để siết chặt hơn nữa quy định phòng chống dịch bệnh, lực lượng chức năng của thành phố Hà Nội đã phối hợp lập nhiều chốt trên địa bàn các phường, quận để kiểm soát người ra đường không có lý do.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Tại chốt kiểm soát dịch trên đường Thanh Niên, quận Tây Hồ, Hà Nội, những phương tiện qua đây đều được lực lượng chức năng kiểm tra, nếu đủ các giấy tờ xác nhận cần thiết sẽ được lưu thông.
Còn với những trường hợp không đảm bảo sẽ được yêu cầu quay đầu xe.

Tại ngã tư Võ Thị Sáu, Trần Khát Chân, chốt kiểm soát do Công an phường Thanh Nhàn phối hợp cùng lực lượng chức năng của quận, phường đã kiểm tra các phương tiện khi lưu thông trên tuyến đường này.
Phần lớn người dân đều chấp hành nghiêm chỉnh theo chỉ thị 16 của chính phủ về phòng chống dịch.
Tuy nhiên, một bộ phận không nhỏ chủ phương tiện khi nhìn thấy lực lượng chức năng làm nhiệm vụ đã quay đầu xe, tìm hướng khác để trốn tránh bị kiểm soát giấy tờ như thế này.
Ngoài hai cái chốt cố định thì chúng tôi cũng thường xuyên tuần tra kiểm soát, dùng xe công an phường để tuyên truyền bằng loa phát thanh đến tất cả bà con trên các địa bàn, các tuyến phố cũng như địa bàn của phường để đảm bảo việc bà con nắm chắc, hiểu và chấp hành nghiêm cái chỉ thị 17 của Chủ tịch Ủy ban thành phố.
Để siết chặt hơn nữa quy định phòng chống dịch, lực lượng chức năng của Hà Nội phối hợp lập nhiều chốt trên địa bàn các phường, quận kiểm soát người ra đường không lý do.
Sẽ không có việc ngăn sông cấm chợ. Tuy nhiên, người dân ra đường hãy thực sự có việc và phải có đầy đủ giấy tờ xác nhận, đảm bảo tốt nhất công tác phòng chống dịch bệnh trên toàn địa bàn.